hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đoàn thể thao Việt Nam đang chiếm vị trí độc tôn trên bảng tổng sắp huy chương khi giành được 164 huy chương vàng, 97 huy chương bạc và 96 huy chương đồng. Và cũng trong ngày thi đấu hôm qua, đoàn thể thao nữ nhiều bộ môn đã lập thêm các kỷ lục mới như là Hồng Thanh phá 3 kỷ lục SEA Games ở cử đẩy, cử giật và tổng cử, Phạm Thị Thu môn lặn ở nội dung 100m vòi hơi chân vịt, Cao Thị Duyên môn lặn nội dung 100m vòi hơi chân vịt đôi và đặc biệt là huy chương vàng SEA Games lần thứ 3 liên tiếp của tuyển bóng đá nữ.
Vâng ạ, hy vọng rằng những thành tích này sẽ trở thành động lực cùng với sự tiếp lửa của các cổ động viên sẽ giúp đoàn thể thao nước ta tiếp tục gặt hái được thêm nhiều thành công trong ngày thi đấu hôm nay.
Và quay trở lại với nội dung chương trình thì mở đầu như thường lệ, mời quý vị đến với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Trương Văn Dũng, 64 tuổi ở quận Đống Đa, Hà Nội đã bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội khởi tố bắt tạm giam về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Có hành vi nhận hối lộ hơn 1 tỷ đồng của công ty Việt Á trong quá trình thực hiện các hợp đồng mua bán.

trường văn dũng sáu mươi bốn tuổi quận bốn nga hà nội đã gửi cơ quan an ninh điều tra công an thành phố hà nội gửi tổng hợp tùy động các hợp đồng
Ủy ban nhân dân huyện Yên Minh là ông Sùng Lý Thể và bà Phan Thị Minh.
Do thiếu tiền chơi game, hai thiếu niên ở Tây Nguyên giả danh công an đến các cơ sở kinh doanh hộ dân để kiểm tra rồi thu tiền làm đường.
Công an phường Hiệp Minh, thành phố Tây Ninh bắt giữ Nguyễn Trần Minh Khang, sinh năm 2007.
Và Huỳnh Anh Trọng, sinh năm 2005, cùng chú tỉnh Tây Ninh vì hành vi giả danh công an.
Thùy mua một số nhẫn giả, sau đó tiếp cận các tiệm vàng trên địa bàn rồi lợi dụng sơ hở, ra tay đánh cháo.
Công an thành phố Tây Ninh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thanh Nhật Hoàng, sinh năm.
1995, chú tỉnh Tây Ninh để điều tra làm.
sau chín phút chiến đấu vừa chiến thắng một trước đội tuyển thái lan

Lan trên sân vận động Cẩm Phả, Quảng Ninh, đội tuyển nữ Việt Nam đã bảo vệ thành công ngôi vị vô địch SEA Games 31, lần thứ hai lập hat-trick giành huy chương vàng bóng đá tại sân chơi khu vực. Thưa quý vị và các bạn.
Tâm điểm SEA Games ngày hôm nay có lẽ là trận chung kết môn bóng đá nam.
Giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Thái Lan.
Tối qua cũng đối đầu với Thái Lan, đội tuyển bóng đá nữ đã một lần nữa.
Bảo vệ thành công chức vô địch.
Chính vì vậy càng khiến niềm tin giữ vàng ở lại với Việt Nam của người hâm mộ càng tăng cao.
Vâng ạ, việc có được tấm vé vào sân vận động Mỹ Đình.
Tiếp lửa cho các tuyển thủ đang là mong muốn của rất nhiều người.
Và ngay sau khi trận bán kết, khi chúng ta giành vé đi tiếp vào chung kết.
Thì trên các trang mạng xã hội, các hội nhóm đã liên tục xuất hiện các bài viết về mua bán vé.
Và đương nhiên giá cả không hề rẻ, thậm chí là gấp 10 đến 15 lần so với giá niêm yết.
Kết môn bóng đá nam SEA Games 31 sẽ diễn ra vào 19 giờ ngày 22 tháng 5 trên sân Mỹ Đình.
Khi chỉ có khoảng 20.000 vé được bán cho người hâm mộ.
Thì cổ động viên đang lùng sục khắp nơi với hy vọng có thể sở hữu một cặp vé vào sân.
Trên các trang mạng xã hội, không khó để tìm thấy các hội nhóm tổ chức bán vé và giao dịch mua bán đang diễn ra rất sôi động.
Anh Mai Xuân Hòa, Hoài Đức cho biết.
Tôi vào chợ đen trên mạng đặt mua vé mời, giá 2 triệu đồng một cặp.
Ship đến tận chân công trình.
Tài khoản khác có tên KHM đưa ra giá mềm hơn, chỉ khoảng 2 triệu đồng hoặc 1,2 triệu đồng một cặp.
Tất nhiên, vé ở những khu vực đẹp ở sân Mỹ Đình bao giờ cũng có giá rất cao.
Theo thông báo của ban tổ chức SEA Games 31, vé xem trận chung kết bóng đá nam U23.
Với 40.000 chỗ ngồi, nhưng ban tổ chức SEA Games 31 chỉ bán 20.000 vé cho người hâm mộ.
Trên hệ thống online có hai mức giá là 300.000 đồng đến 500.000.
số vé có hai mức giá
Còn lại khoảng 20.000 vé, ban tổ chức đại hội không bán mà in vé mời.
Vì vậy, đông đảo cư dân mạng bày tỏ.
Khi những hy vọng mua vé chính thống từ ban tổ chức không còn.
Thì thị trường vé bóng đá chợ đen lại sôi nổi hơn bao giờ hết.
Bởi cung không đáp ứng được cầu.
Nên vé trên thị trường chợ đen trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31 bị đẩy lên cao kỷ lục.
Một tài khoản có tên DTH giao bán.
Còn hai cặp khán đài B tầng 2 10 triệu một cặp, có thương lượng.
Tài khoản KA cho biết.
Tôi hỏi vé bán ở khu vực ngoài sân Mỹ Đình.
Sáng nay bán với giá 16 triệu đồng đến 20 triệu đồng một cặp.
Khảo sát tại rất nhiều hội nhóm, diễn đàn Facebook về mua bán vé SEA Games 31.
Rất nhiều bài viết giao bán và tìm mua vé xem trận chung kết được đăng tải.
Việc cạnh tranh giá vé diễn ra khá quyết liệt.
Và với mức giá cao kỷ lục.
Ngay cả những người yêu bóng đá và có điều kiện kinh tế cũng đành lắc đầu.
Đắt quá, ở nhà xem TV cho lành, sao phải khổ.
Vé mời mà không đi thì nhượng lại giá bình dân thôi, bán cắt cổ thế.
Tôi rất muốn được chứng kiến U23 Việt Nam giành huy chương vàng trên sân nhà.
Tuy nhiên, giá vé hiện tại quá cao nên có thể tôi đành gác lại giấc mơ này.
Trận chung kết sắp tới cũng được dự báo sẽ rất hấp dẫn, gay cấn.
Khi hai nền bóng đá Việt Nam và Thái Lan đều có nhiều duyên nợ.
Đây đã là lần thứ năm bóng đá Việt Nam và Thái Lan chạm trán nhau.
tại các trận trung kết sea games tính từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Đây là kịch bản mong đợi nhất của đông đảo cộng đồng mạng cũng như người hâm mộ.
Vì vậy, nhiều cư dân mạng chia sẻ trước khi trận đấu diễn ra.
Không loại trừ khả năng sẽ có những mức giá mới cao chưa từng có.
Người hâm mộ nên cẩn thận khi giao dịch bởi hoàn toàn có thể xảy ra tình trạng bán vé giả.
Hoặc bắt đặt cọc nhưng sau đó không giao vé.
Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn về vấn đề này trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Giờ ngày 8 tháng 5 năm 2022, trên cao tốc Láng Hòa Lạc, Đại lộ Thăng Long, Hà Nội.
Điều khiển xe máy lưu thông ngược chiều trên làn đường dành cho xe ô tô.
Cô gái trẻ bị xe bán tải tông tử vong.
Giờ 40 phút ngày 18 tháng 5, phát hiện một xe máy đi ngược chiều với tốc độ cao trên cầu Chương Dương, Hà Nội.
Lái xe tải đã đánh lái gấp để tránh, khiến chiếc xe tải bị lật nằm ngang đường.
Tuy nhiên, chiếc xe máy khác chạy tốc độ cao, không làm chủ được tốc độ.
Lao thẳng vào xe tải và đã tử vong tại chỗ.
Lái xe tải bị thương nhẹ.
Như quý vị vừa theo dõi trong clip có thể thấy rằng chỉ trong một thời gian ngắn.
Tại Hà Nội đã xảy ra hai vụ xe máy đi ngược chiều hay đi vào đường dành cho ô tô.
Đã dẫn đến những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Vâng.
Và theo những tình huống trên có thể thấy rằng lái xe ô tô không sai.
Thế nhưng vẫn sẽ gặp rất nhiều rắc rối phiền toái sau tai nạn.
Bởi quan niệm đã tồn tại trong suy nghĩ của rất.
Nhiều người dân Việt Nam nhiều năm qua, đó là xe lớn phải đỉnh xe bé.
Hay người sống sẽ phải đền cho người chết và bất luận là ai đúng ai sai.
Vậy đối với những vụ việc kiểu như thế này thì việc giải quyết sẽ như thế nào?
Và bồi thường sẽ ra sao?
Theo đúng quy định của pháp luật? Đó là câu hỏi của rất nhiều người đang đặt ra.
Và để giải đáp những băn khoăn này thì góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Để cùng giải đáp về vấn đề này.
vâng ạ xin chào luật sư và cảm ơn ông đã nhận lời mời theo dõi chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ
Vâng, xin chào MC chương trình, xin chào quý vị khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa luật sư, chúng ta vừa mới theo dõi một đoạn clip.
Và chúng ta có thể thấy rằng là từ hai vụ việc trên.
Và những ngày qua thì trên diễn đàn các xe ô tô.
Thì luôn bàn luận rất nhiều về câu chuyện đó là xe lớn sẽ phải đền xe bé khi mà va chạm giao thông.
Và đây là một cái quan điểm rất là cổ hủ.
Cũng như là một cái quan niệm là bất thành văn.
Đã có rất là nhiều lần với rất nhiều người suy nghĩ về việc này.
Vậy theo luật sư, luật sư có nghĩ như thế nào về vấn đề này ạ?
Vâng, có thể nói rằng là quan niệm là xe lớn đền xe nhỏ.
Rồi là người sống phải bồi thường cho người chết.
Là quan niệm có từ rất lâu rồi.
Tôi nghĩ là xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Trong đó có nguyên nhân là nguyên nhân giữa cái phân biệt giàu nghèo.
Và nguyên nhân từ cái việc là có một số trường hợp là ăn vạ.
Nguyên nhân từ giàu nghèo ở chỗ là gì?
Thông thường là người ta cứ nghĩ theo hướng là.
Xe đạp mà gây tai nạn người đi bộ, xe đạp phải bồi thường.
Xe máy gây tai nạn với xe đạp thì xe máy phải bồi thường.
Còn ô tô gây tai nạn xe máy thì ô tô phải bồi thường.
Mà ô tô là xe sang mà gây tai nạn cho xe xe bình dân thì là xe sang phải bồi thường.
Thì đấy là cái quan niệm nhiều người cho rằng như vậy.
Và người ta cho rằng là người ta là người nghèo, người khó.
Thì cái người có điều kiện hơn được bồi thường.
Và nhiều người có điều kiện hơn thì vì hảo tâm.
Nghĩ là thôi thì thiệt hại thì cũng không may xảy ra.
Thì người ta bồi thường.
Lâu dần thành quen.
Và nhiều người nghĩ rằng là mình cứ nghèo hơn.
Mình cứ khó hơn, xe mình cứ thô sơ hơn là mình được bồi thường.
Đấy là một cái thực tiễn.
Thứ hai nữa là nguyên nhân cũng có một số trường hợp ăn vạ theo kiểu Chí Phèo.
Có nghĩa là tôi cứ ăn vạ như thế.
Nếu không bồi thường thì làm rầm rĩ sự việc lên.
Và ảnh hưởng đến uy tín thanh danh rồi là công việc này khác.
Chính vì vậy nên tồn tại cái suy nghĩ.
Nhân dân trong một số người là cứ xe lớn phải đèn xe nhỏ.
Vâng, vậy trên thực tế cũng đã có rất nhiều những vụ tai nạn giao thông xảy ra như vậy.
Vậy theo quy định của pháp luật thì.
Những cái vụ việc như vậy sẽ phải xử lý như thế nào?
Vâng, dưới góc độ pháp lý thì.
Chưa bao giờ pháp luật Việt Nam có quy định.
Là xe lớn đền xe nhỏ, người sống đền người chết.
Chưa bao giờ quy định như vậy.
Mà cái quy định chung của pháp luật là gì?
Là nếu trong trường hợp mà hành vi.
Xâm phạm đến các khách thể pháp luật bảo vệ, ví dụ như.
Tính mạng, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm, tài sản.
Mà có lỗi và gây thiệt hại thì phải bồi thường.
Như vậy là trong những vụ tai nạn giao thông.
Nếu như là một bên có lỗi hoặc cả hai bên có lỗi.
Thì cái bên có lỗi phải bồi thường.
Còn pháp luật thì quy định rằng là.
Đối với những vụ tai nạn giao thông như vậy.
Hai cái vấn đề trách nhiệm pháp lý đặt ra.
Thứ nhất là có thể xảy ra trách nhiệm hình sự.
Hoặc là trách nhiệm bồi thường thiệt hại dân sự.
Thì trong những cái vụ việc như vậy.
Thì thông thường là cơ quan chức năng sẽ vào cuộc xác minh làm rõ.
Là cái nguyên nhân vụ tai nạn xuất phát từ lỗi của bên nào.
Thứ hai nữa là cái hậu quả thiệt hại giữa các bên nó như thế nào.
Có những trường hợp thì người lái xe trên đường cao tốc gây tai nạn.
Với xe đi ngược chiều hoặc xe lùi hoặc là xe thô sơ.
Vẫn phải chịu trách nhiệm pháp lý.
Pháp luật quy định là người điều khiển phương tiện giao thông.
Đó là nguồn nguy hiểm cao độ.
Cho nên trong trường hợp nếu mà tai nạn xảy ra mà cả hai bên đều không có lỗi.
Thì cái chủ cái nguồn nguy hiểm cao độ.
Cái người sử dụng nguồn nguy hiểm cao độ đó phải bồi thường.
Còn trong trường hợp mà hai bên đều có lỗi.
Thì sẽ xác định là lỗi của bên nào đến đâu phải chịu trách nhiệm bồi thường đến đó.
Và nếu ai bên nào có lỗi chính gây ra vụ tai nạn.
Thì bên đấy phải chịu trách nhiệm, thậm chí hình sự.
Những cái xe thô sơ đi vào đường cao tốc là vi phạm pháp luật.
Có thể bị phạt đến 6 triệu đồng.
Thế còn nếu xe lùi trên cao tốc cũng vi phạm pháp luật.
Nếu xe ô tô có thể phạt đến 18 triệu đồng.
Thế còn nếu mà cái xe ô tô đi cùng chiều, đi đúng chiều.
Thì phải đi đúng tốc độ, chú ý quan sát, phải làm chủ tốc độ.
Khi phát hiện ra xe đi ngược chiều hoặc là xe thô sơ đi vào.
Thì phải giảm tốc độ đến mức thấp nhất có thể dừng lại.
Hoặc là có thể đánh lái để đảm bảo an toàn.
Thế còn nếu trong trường hợp mà cái người đi trên đường cao tốc.
Mà đi quá tốc độ hoặc thiếu chú quan sát hoặc là không làm chủ tốc độ.
Dẫn đến tai nạn xảy ra thì cái người điều khiển xe ô tô đó.
Có thể còn bị chịu trách nhiệm hình sự.
Thế còn đối với người đi xe thô sơ đi vào hoặc là xe đi ngược chiều.
Thì đương nhiên họ vi phạm pháp luật hành chính rồi.
Và nếu vụ tai nạn xảy ra mà người đó còn sống.
thì người đó sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự là đương nhiên
Theo điều 260 là tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vâng, và theo trên thực tế có thể thấy rằng là.
Có rất nhiều những vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Tài xế xe máy họ đi sai ạ và tử vong sau khi gây tai nạn.
Còn các tài xế xe ô tô thì dù không có lỗi.
Thế nhưng họ vẫn phải chịu áp lực từ phía bên kia.
Đó chính là phải đền bù này với mong muốn là sự việc có thể kết thúc hơn.
Hoặc là có thể lấy lại phương tiện khi mà họ bị tạm giam tạm giữ.
Vậy luật sư bình luận như thế nào về cái cách giải quyết như vậy ạ?
Theo quy định của pháp luật là những cái vụ việc tai nạn giao thông như vậy.
Ví dụ như là dẫn hậu quả chết người hoặc thương tích 61% trở lên.
Hoặc thiệt hại tài sản từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì đó là hậu quả nghiêm trọng.
Và khi hậu quả nghiêm trọng như vậy thì cơ quan chức năng sẽ phải vào cuộc.
Sẽ xác định là nguyên nhân, xác định yếu tố lỗi.
Và trong quá trình đó thì sẽ tạm giữ cái phương tiện để xem xét dấu vết.
Để đi giám định, để xác định xem yếu tố lỗi tốc độ.
Rồi là vị trí, rồi làn đường, rồi tất cả các thứ liên quan như thế nào.
Và trong quá trình đấy thì đương nhiên cả hai phương tiện dù đúng dù sai.
Cũng đều bị cơ quan chức năng tạm giữ.
Và nhiều người vì muốn là cái sự việc kết thúc nhanh.
Cho nên là rất mong muốn là hòa giải bồi thường dân sự để nhận tài sản về.
Thì thông thường nếu cơ quan chức năng giải quyết.
Mà hai bên thống nhất với nhau về bồi thường thiệt hại thì sẽ trả xe.
Thế còn trong trường hợp vụ việc mà đến mức mà có thể xử lý hình sự.
Thì cái đó là vật chứng của vụ án.
Thì cái việc trả là sẽ rất khó khăn.
Và cơ quan chức năng sẽ phải giữ, thậm chí cho lúc xét xử, thậm chí để đảm bảo thi hành án.
Cho nên là khi một vụ tai nạn xảy ra.
Thì rõ ràng là những cái phương tiện đó để lấy về là rất khó.
Trừ trường hợp là hậu quả chưa nghiêm trọng mà các bên tự giải quyết về dân sự.
Còn nếu hậu quả nghiêm trọng đến mức hình sự thì rõ ràng là khó khăn.
Và cũng có những trường hợp là đủ điều kiện để trả lại phương tiện.
Sau khi khám kiểm định xác định là hoàn toàn không có lỗi của người chủ phương tiện rồi.
Nhưng mà có thể cơ quan tố tụng vì một lý do nào đó mà họ chậm trễ trong việc trả phương tiện.
Và trong trường hợp này thì chủ phương tiện hoặc người quản lý phương tiện.
Có quyền khiếu nại đối với việc là không trả phương tiện.
Vâng, chúng ta đang nói về đó là sự thương tích giữa hai bên khi mà xảy ra va chạm tai nạn giao thông.
Thế nhưng trong một số tình huống thì người điều khiển vi phạm giao thông gây tai nạn.
Gây hậu quả nghiêm trọng và thậm chí là người đó đã tử vong.
Vậy thì lúc đó thì ai sẽ là người có trách nhiệm bồi thường cho ai, thưa luật sư?
Vâng, đối với những cái người mà gây tai nạn giao thông mà nếu người ta còn sống.
Thì người ta phải bồi thường thiệt hại và thậm chí còn chịu trách nhiệm hình sự.
Còn khi họ đã chết rồi thì cái trách nhiệm đấy thuộc về những người thừa kế.
Bộ luật dân sự thì quy định là trách nhiệm của người hưởng di sản.
Là phải dùng di sản đó để thực hiện cái nghĩa vụ do người chết để lại.
Và sau khi thực hiện xong mà còn thì mới chia thừa kế.
Còn trong trường hợp mà sau khi chia rồi mới phát hiện ra nghĩa vụ.
Thì lúc đó những người nào hưởng thừa kế có trách nhiệm phải thay những người có di sản đó bồi thường cho nạn nhân.
Và bồi thường trong cái phạm vi mà mình được hưởng.
Như vậy là kể cả trong trường hợp mà người gây tai nạn mà tử vong.
Thì họ vẫn phải có trách nhiệm bồi thường.
Và nếu họ có để tài sản để lại.
Thì những người thừa kế sẽ lấy tài sản đó để bồi thường cho nạn nhân.
Vâng, thực ra thì tai nạn giao thông xảy ra là điều không ai mong muốn.
Nó sẽ để lại hậu lụy cho cả gia đình và cả xã hội nữa.
Vậy luật sư có lời khuyên như thế nào đối với người điều khiển phương tiện?
Nhất là tài xế ô tô để có thể giải quyết vụ việc đúng theo quy định của pháp luật, thưa luật sư?
Vâng, có thể nói rằng là dưới góc độ pháp lý thì những cái phương tiện giao thông.
Đặc biệt là xe ô tô, xe gắn máy, đó là những nguồn nguy hiểm cao độ.
Và để tránh những vụ tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Thì chúng ta luôn phải nhận thức được rằng là những cái xe đó.
Những phương tiện đó có thể gây ra nguy hiểm cho những người khác bất kỳ lúc nào.
Bởi vậy là khi điều khiển những phương tiện giao thông đường bộ như vậy.
Thì chúng ta phải tuân thủ các cái quy tắc đảm bảo an toàn giao thông.
Và trong đó là phải chú ý quan sát và làm chủ tốc độ.
Phải đi đúng phần đường, đúng làn đường và khi chuyển hướng thì phải bật đèn tín hiệu.
Và khi chúng ta tuân thủ đúng đầy đủ quy tắc như vậy.
Thì cái nguy cơ tai nạn giao thông sẽ giảm đi rất nhiều.
Và chúng ta sẽ không gây thiệt hại đến tính mạng, đến sức khỏe, đến tài sản người khác.
Còn nếu trong trường hợp vì một phút bất cẩn.
Hoặc là do sử dụng rượu bia, chất kích thích mà chúng ta điều khiển phương tiện giao thông.
Hoặc là chúng ta thiếu chú ý quan sát, không làm chủ tốc độ.
Thì rõ ràng là cái hậu quả chúng ta hoàn toàn phải chịu trách nhiệm.
Trong đó có thể còn bị trách nhiệm hình sự.
Vâng, cảm ơn rất nhiều những cái chia sẻ và những cái thông tin cụ thể.
Mà luật sư Tạ Văn Cường đã dành cho quý vị khán giả antv.
Và một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.